Phụ nữ tại các bản làng vùng cao cũng đang nỗ lực từng ngày cho công cuộc phát triển kinh tế.
Quốc phòng an ninh của đất nước. Không chỉ tham gia thực hiện tốt các phong trào giúp nhau phát triển.
Kinh tế, giảm nghèo bền vững mà hội viên phụ nữ ở các bản làng vùng cao biên giới tỉnh Nghệ An.
Còn đẩy mạnh phong trào quân chúng tham gia tự quản đường biên, mốc giới, góp phần tích cực trong.
Việc xây dựng vùng biên giới phát triển về kinh tế, mạnh về quốc phòng an ninh.
Một buổi sinh hoạt của câu lạc bộ phụ nữ tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Ở bản Bắc Sơn, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An. Không phân biệt thành phần lứa tuổi.
Mỗi tháng một lần, chị em nơi đây lại tổ chức sinh hoạt với các chủ đề có liên quan đến bảo vệ.
Chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Em hiểu được là những cái việc nên làm, không nên làm trong khu vực biên giới và nắm bắt để thực hiện tốt những chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và của nhà nước. Mô hình câu lạc bộ phụ nữ tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia hoạt động theo nguyên.
Tắc tự nguyện dưới sự hướng dẫn của đồn biên phòng với mục tiêu xây dựng và bảo vệ vững chắc.
Chủ quyền an ninh biên giới quốc gia nhằm nâng cao kiến thức về pháp luật, công tác đối ngoại.
Phòng chống tội phạm, các tệ nạn xã hội cho chị em phụ nữ vùng biên giới.
Qua tham gia sinh hoạt tổ, tức là bản thân tôi cũng có toàn thể hội viên, tức là để hiểu ra nhiều điều.
Thứ nhất là về mua bán người, trẻ em và phụ nữ. Thứ hai là tình hình an ninh biên giới.
Về tuyên truyền, thứ nhất là cho gia đình, cùng toàn thể cộng đồng để biết cách phòng.
Đồng thời, phối hợp xây dựng và triển khai một số mô hình cụ thể thiết thực như mô hình tủ.
Sách pháp luật, câu lạc bộ gia đình hạnh phúc, phòng chống bạo lực gia đình, phòng chống buôn bán.
Phụ nữ trẻ em, đặc biệt hỗ trợ và giúp đỡ phụ nữ nghèo phát triển kinh tế, xây dựng nông.
Thôn mới. Tuyên truyền vận động, thứ nhất là các thành viên trong câu lạc bộ, thứ hai là mở rộng ra.
Tuyên truyền vận động những người dân là thực hiện tốt cái vấn đề là bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Quốc gia. Nên là chúng tôi cũng đặt cái mục tiêu là việc ra mắt thành lập được các câu lạc bộ và đưa.
Các câu lạc bộ vào sinh hoạt một cách hiệu quả và định kỳ 3 tháng một lần là một cái nhiệm vụ quan.
Trọng của hội.
Phát huy hiệu quả câu lạc bộ phụ nữ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới đã góp phần tạo diện mạo khởi sắc cho khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An ngày càng phát triển, đồng thời khẳng định và phát huy vai trò của phụ nữ trong tham gia xây dựng và củng cố thế trận biên phòng toàn dân, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.